Những năm qua, chính phủ Áo luôn có nhiều chính sách hướng tới châu Á.
Đây là cơ hội tốt để các doanh nghiệp Việt Nam và Áo thúc đẩy hoạt động thương mại.
Nắm rõ nhu cầu này, hội nghị giao thương trực tuyến xúc tiến thương mại và hợp tác doanh nghiệp Việt Nam Áo đã vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Áo là thị trường trong khối Liên minh châu Âu EU với nền kinh tế phát triển ổn định.
Nhiều năm qua, Việt Nam liên tục xuất khẩu sang Áo nhiều mặt hàng thực phẩm, dệt may, da giày, đồ gỗ.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam sang Áo trong tháng 10 năm 2020 đạt 271,64 triệu đô la, tăng 12,32% so với tháng trước đó, nâng tổng kim ngạch 10 tháng lên gần 2,5 tỷ đô la.
Từ hội nghị giao thương trực tuyến, các bên đã cùng nhau trao đổi thảo luận với nhu cầu thị trường của hai nước.
Từ đó xây dựng những chính sách bền vững, hỗ trợ doanh nghiệp duy trì hợp tác kinh doanh, đẩy mạnh giao thương, mở rộng thị trường xuất khẩu trong thời gian tới.